Góp phần rất lớn trong việc tạo lập hình ảnh của các làng quê, các đô thị, các quốc gia.
Và hình ảnh lý tưởng nhất mà hầu hết các kiến trúc sư đều đang nỗ lực hướng tới.
Là hình ảnh của một kiến trúc được biểu trưng hóa bằng màu xanh, tức kiến trúc xanh.
Về đại thể, kiến trúc xanh được hiểu là kiến trúc thân thiện với môi trường.
Kiến trúc tiết kiệm năng lượng và mang tính bền vững.
Kiến trúc ưu tiên sử dụng những vật liệu tự nhiên sẵn có.
Trong thực hành kiến trúc ở nước ta hiện nay.
Nhiều kiến trúc sư như Võ Trọng Nghĩa, như Hoàng Thúc Hào.
Đã được giới kiến trúc sư quốc tế biết đến qua những công trình.
Vừa đáp ứng được các tiêu chí kiến trúc xanh.
Lại vừa mang đậm nét đặc sắc của văn hóa truyền thống Việt Nam.
Tuy nhiên, để kiến trúc xanh trở thành mối quan tâm chung của cả xã hội.
Thì đó lại là một câu chuyện khác, một bài toán không dễ có ngay lời giải.
Trong những cuộc chuyện trò chuyên môn của giới kiến trúc sư ở Việt Nam.
Dù là trên mặt báo, trên mạng xã hội hay trong các diễn đàn, các hội thảo.
Thì có một số cụm từ được nhắc đi nhắc lại như là kiến trúc xanh, công trình xanh, đô thị xanh.
Nó khiến cho trở nên quen thuộc.
Tuy nhiên, trong nhận thức chung của xã hội.
Thì vẫn chưa.
Có một sự thống nhất về thế nào là kiến trúc xanh.
Thế nào là công trình xanh, thế nào là đô thị xanh.
Và chính vì thế mà ứng xử với kiến trúc xanh.
Tùy từng nơi, từng lúc cũng có thể là rất khác nhau.
Để làm rõ về vấn đề này.
Thì chúng tôi đã mời tới trường quay của Truyền hình Nhân dân.
Hai vị khách cùng trao đổi và đóng góp ý kiến của mình.
Trước hết có sự có mặt của kiến trúc sư Trương Ngọc Lân.
Giảng viên khoa kiến trúc trường Đại học Xây dựng.
Và vị khách thứ hai có mặt trong cuộc trao đổi của Góc nhìn văn hóa ngày hôm nay.
Là kiến trúc sư Phạm Thanh Tùng.
Chánh văn phòng Hội Kiến trúc sư Việt Nam.
Vâng, thưa hai vị khách mời của chương trình.
Như tôi vừa nói ở phần đề dẫn.
Thì trong giới kiến trúc sư, trong giới chuyên môn nói chung ấy.
Thì có thể là có một cái sự thống nhất nhất định về cái khái niệm thế nào là kiến trúc xanh.
Thế nào là công trình xanh.
Tuy nhiên, trong nhận thức chung của xã hội.
Thì tùy nơi tùy lúc người ta vẫn có những cách hiểu khác nhau.
Thế giới đang đứng trước sự cạn kiệt của tài nguyên.
Thứ hai là cái biến đổi khí hậu.
Mà một phần do tác động của con người gây ra.
Đang tạo nên những cái áp lực rất lớn có tính chất toàn cầu.
Cho nên cái việc mà đưa cái kiến trúc xanh vào đây ấy,
Khái niệm này tức là một cái kiến trúc được xây dựng.
Nhưng mà tiết kiệm cái năng lượng hóa thạch.
Nhiều nhất, giảm thiểu thải carbon vào trong khí quyển nhiều nhất.
Không gây ra tiếng ồn, không gây ra bụi, không độc hại.
Thì cái đó người ta gọi là được hiểu nó là kiến trúc xanh.
Cho nên người ta mới nói rằng kinh tế xanh thế.
Cũng là cái kinh tế phát triển bền vững.
Chứ không phải cái kinh tế mà phát triển hôm nay cái này ngày mai khác thì nó không có.
Rồi công nghiệp sạch thế thôi.
Cho nên cái khái niệm kiến trúc xanh ấy, vào Việt Nam ấy.
Khoảng chừng 10 năm nay.
Và đặc biệt là Hội Kiến trúc sư Việt Nam là cái người cũng là đi tiên phong.
Trong việc quảng bá cho cái việc mà thiết kế theo xu hướng kiến trúc xanh.
Thường là nói đến kiến trúc xanh tức là.
Nói đến cái kiến trúc mà thuộc một cái xu hướng gọi là tiêu dùng có trách nhiệm.
Tức là khi mà mình làm ra một cái gì.
Thì mình cũng phải tính đến những cái hiệu quả về môi trường và về xã hội của nó.
Trong kiến trúc xanh thì chúng tôi nghĩ là nó phải có tiết kiệm về năng lượng.
Tiết kiệm về tài nguyên.
Tiết kiệm nguyên vật liệu.
Và nó thân thiện cũng như là giảm thiểu tác động về môi trường.
Cái đấy là hiểu.
Còn về trên thực tế của việc làm thì sao ạ?
Tôi thử lấy một ví dụ, chúng ta nhìn vào cái diện mạo xây dựng của Hà Nội ngày hôm nay.
Thì mỗi ngày bước ra đường.
Ta thấy có những tòa nhà mới mọc lên.
Nhà rất là hiện đại.
Tôi không biết là nó có xanh hay không.
Nhưng mà có rất nhiều tòa nhà mà có thể là kiến trúc sư Phạm Thanh Tùng.
Cũng như là kiến trúc sư Trương Ngọc Lân cũng.
Cũng đồng tình với tôi.
Hình như người ta xây lên với cái khối bê tông như thế.
Với kính như thế.
Việc đầu tiên là phải để đưa một cái điều hòa vào từng phòng một.
Như thế là sử dụng điện ạ.
Liệu nó có thể gọi là kiến trúc xanh được hay không?
Đó phải là kiến trúc xanh.
Cái kiến trúc xanh đó không phải là cứ bọc toàn kính là xanh.
Thế rồi sau đó giữa cái ban công đưa mấy cây lên là kiến trúc xanh.
Phải hiểu nó một cách rất đầy đủ.
Là nó là.
Nó phải là được nhân ra.
Nó trở thành chính sách.
Hiện nay chúng ta chưa có một cái luật.
Chúng ta mới chỉ là trong một số những cái như là tiêu chuẩn thôi.
Mà cái kiến trúc xanh đây.
Nó một yếu tố đi kèm bên cạnh là tiết kiệm năng lượng.
Thân thiện với môi trường.
Nhưng phải bền vững.
Đây là một cái yếu tố.
Và đồng thời muốn nó phải có tính văn hóa.
Cái kiến trúc đó.
Nó ở cái vùng nào?
Thì nó phải phù hợp với cái lối sống.
cái kiến trúc đó
Khí hậu bản địa của nơi đó.
Thì đấy là một cái điều mà chúng ta phải làm.
Thưa kiến trúc sư Trương Hồng Lân.
Với tư cách là một người thực hành.
Thì khi nhìn vào một cái đô thị.
Một khu phố.
Ví dụ như là ở Hà Nội chẳng hạn.
Thì anh thấy là cái độ phủ của các công trình xanh ấy nó đến đâu?
Chiếm được bao nhiêu phần trăm?
Thực sự đã xanh hay chưa?
Tất nhiên hiện nay đối với Hà Nội thì có thể nói là.
Cái dấu ấn của công trình xanh thì nó chưa đáng kể.
Bởi vì là.
Ngày nay thì có thể nói là.
Những công trình.
Tư nhân chẳng hạn.
Hoặc là những công trình dân dụng cỡ nhỏ như kiểu nhà ở gia đình.
Thì cái việc áp dụng nó rất thấp bởi vì cái chi phí.
Dành cho công trình xanh rất là cao.
Đồng thời cũng như là cái.
Nếu mà chúng ta dùng công nghệ thụ động thì lại.
Phải phí về mặt không gian và diện tích.
Nó để một cái giếng trời.
Hay làm một cái vườn chẳng hạn, vân vân.
Cho nên là cái việc mà ở Hà Nội thì đất rất là đắt.
Và cái mức độ kinh tế của người dân chưa cao, cho nên là.
Ở trong cái nhà ở riêng lẻ.
Thì tôi dám chắc là cái mức độ áp dụng rất thấp.
Thế còn các công trình mà lớn của các cái nhà đầu tư bất động sản.
Mà tư nhân ấy, thì tôi nghĩ là họ cũng có nhưng mà chưa thực sự.
Là đi vào bản chất mà nó nặng cái tính chất là.
Hình thức để mà tuyên truyền mang tính chất là bán hàng nhiều hơn. Đấy, còn.
Còn các công trình nhà nước thì nó cũng có những chế tài.
Nhưng mà cái hàm lượng xanh trong đấy nó thấp thôi.
Thí dụ như cách sử dụng vật liệu thì nhà nước quy định là.
Phải dùng vật liệu không nung ở tỷ lệ bao nhiêu phần trăm đấy.
Gạch vân vân.
Còn nó vẫn, theo tôi nghĩ là nếu mà nói về mức độ sử dụng thì nó rất là thấp.
Cái khái niệm về cái công trình xanh, kiến trúc xanh ấy.
Ở trong những cái công trình dùng vốn nhà nước.
Hình như người ta không quan tâm nhiều.
Ví dụ như những ủy ban hành chính, những trụ sở. tôi nói luôn,
Chúng ta những cái năm vừa rồi có một cái trào lưu xây dựng.
Các trung tâm hành chính.
Bây giờ cũng không gọi trụ sở nữa.
Tôi muốn nói.
Còn ở các bộ ngành thì là các trụ sở riêng lẻ.
Ngay cả các bộ ngành mới bây giờ thì họ cũng đang cố gắng.
Cố gắng là này.
Khuôn viên nó rất là rộng rãi.
Vườn hoa cây cảnh nhiều.
Thế nhưng mà hầu như là phòng nào cũng có điều hòa nhiệt độ.
Họ vẫn phải dùng điều hòa nhiệt độ.
Thậm chí có trụ sở của Bộ Tài chính là có cái phòng làm việc không cửa sổ.
Hiện nay thế giới nó đang làm rất nhiều.
Những ngôi nhà thông minh này.
Ta đứng lên thì là đi ra ngoài điện tắt này.
Hay rồi là rèm tự đóng khi ánh sáng mặt trời mọc này.
Rồi là tự mở khi màn đêm buông xuống, vân vân.
Những cái đó đối với chúng ta có thể gọi là công nghiệp 4.0.
Với các nước.
Nhưng còn của chúng ta ở đây.
Đó là những khí lụ.
Nó là một thứ thí dụ.
Chứ không phải là một cái đại trà.
Có thể khẳng định.
Trường Đại học Kiến trúc Hà Nội là cơ sở đào tạo lớn nhất.
Giàu truyền thống và có uy tín nhất.
Về chuyên ngành kiến trúc và quy hoạch ở Việt Nam.
Sinh viên của Đại học Kiến trúc Hà Nội sau khi ra trường.
Hầu hết đều hoạt động trong lĩnh vực đã được đào tạo bài bản.
Nhiều người trở thành những kiến trúc sư nổi tiếng.
Nhiều người đã và đang giữ những vị trí quan trọng.
Trong công tác quản lý xây dựng.
Thiết kế ở Hà Nội.
Cũng như ở các địa phương.
Để đảm bảo kết quả này.
Trong những năm qua.
Trường Đại học Kiến trúc Hà Nội đã không ngừng thiết lập.
Những liên kết quốc tế trong đào tạo.
Liên tục cập nhật và đổi mới nội dung đào tạo.
Đặc biệt là duy trì hình thức các xưởng thiết kế.
Để sinh viên có thể quen việc thực hành nghề nghiệp.
Ngay khi còn đang ngồi trên ghế nhà trường.
Về kiến trúc xanh.
Có thể nói đó đã trở thành một trong những nội dung đào tạo cơ bản.
Và bắt buộc của trường Đại học Kiến trúc Hà Nội.
Từ nhiều năm nay.
Kiến trúc xanh khi mà đã trở thành một trong những cái xu hướng phát triển của chuyên ngành.
Thì trường Đại học Kiến trúc Hà Nội cũng là một trong những cơ sở đào tạo đầu tiên.
Mà đưa kiến trúc xanh vào cái chương trình giảng dạy trực tiếp.
Hiện tại thì ở tất cả các hệ thống chuyên ngành.
Của giảng dạy về kiến trúc và quy hoạch của nhà trường.
Thì cũng đã đưa vào trong chương trình giảng dạy chính thức.
Các hệ thống chương trình môn giảng dạy về kiến trúc xanh.
Và đô thị xanh.
Và ngoài ra thì cái tiêu chí của kiến trúc xanh.
Và công trình xanh thì còn được lồng ghép vào rất là nhiều.
Các hệ thống môn học có liên quan.
Đối với lại cả cái chuyên ngành kiến trúc.
Ví dụ như là những cái môn vật lý kiến trúc.
Ví dụ như cái môn về kỹ thuật.
Về sử dụng năng lượng tiết kiệm và hiệu quả.
Để trên cơ sở đấy có thể áp vào.
Để mà đưa được cái cho sinh viên.
Có những cái ý thức và có những cái khả năng.
Để mà vận dụng những kiến thức về kỹ thuật.
Để đưa vào trong các cái giải pháp.
Xây dựng cái phương án kiến trúc cho các hệ thống đồ án.
Cũng có một số chủ đầu tư.
Họ quan niệm rằng là.
Khi công trình được thiết kế theo xu hướng kiến trúc xanh.
Thì sẽ giúp cho cái chất lượng công trình.
Và đem lại một cái hiệu quả.
Rất tốt về mặt không gian.
Cũng như là chất lượng tiện nghi.
Cho môi trường sinh hoạt, môi trường sống.
Nhưng bên cạnh đó.
Thì cũng có một số chủ đầu tư.
Các nhà quản lý cho rằng.
Việc đầu tư vào kiến trúc xanh sẽ.
Đội cái mức đầu tư ban đầu của công trình lên.
Đồng nghĩa với việc là.
Sẽ phải bỏ nhiều kinh phí hơn.
Để xây dựng cùng một cái công trình như vậy.
Tuy nhiên, với cái góc độ làm nghề của chúng tôi.
Thì chúng tôi cho rằng là.
Chúng ta nên nhìn nhận vấn đề đó.
Trên bình diện tổng quan.
Có nghĩa là khi mà xét tới vòng đời của một công trình.
Thì chúng ta sẽ phải tính đầy đủ các chi phí.
Chi phí về tổng đầu tư mức vốn ban đầu.
Cũng chỉ là một trong những cái tổng chi phí.
Hình thành nên cái quãng đời của công trình thôi.
Mà bên cạnh đó thì chúng ta còn phải tính tới.
Đấy là cái chi phí về vận hành công trình.
Chi phí khấu hao.
Và cái thời gian được sử dụng công trình.
Trong vòng đời của nó kéo dài hơn rất nhiều.
Đấy là những cái chỉ tiêu đo đếm được.
Còn ngoài ra thì có những cái chỉ tiêu khác.
Mà chúng ta không thể định lượng được.
Đấy chính là cái chất lượng của không gian.
Chất lượng của môi trường kiến trúc.
Và góp phần nâng cao cái chất lượng đó.
Cho bản thân công trình kiến trúc.
Cũng như là cái môi trường.
Mà công trình kiến trúc đó đứng tham gia vào để tạo dựng lên.
Vừa rồi thì cả hai vị khách mời của chương trình.
Đã giới thuyết về kiến trúc xanh.
Về những cái tiện ích của nó.
Khi mà nó tham gia vào trong cái đời sống bình thường hàng ngày.
Của một đô thị.
Của một khu phố.
Của những gia đình.
Chúng ta thấy rằng nó.
Câu chuyện nó có vẻ như nghiêng về cái phía kỹ thuật, phía.
Trong khi chúng ta nhớ rằng là.
Kiến trúc nó là một loại hình nghệ thuật.
Hội Kiến trúc sư Việt Nam.
Là một trong những hội thuộc.
Liên hiệp các hội văn học nghệ thuật Việt Nam.
Và kiến trúc ấy.
Thì ngay từ rất sớm.
Ông Hegel ông xếp nó là cái nghệ thuật đầu tiên.
Cái nghệ thuật mà cái lúc mà hình tượng.
Nó còn lấn át ý niệm ấy.
Trong cái lịch sử phát triển của nghệ thuật.
Có nghĩa rằng một công trình.
Thực ra nó là một tác phẩm.
Thế thì tôi sẽ quan tâm đến mặt thẩm mỹ của nó ở đây.
Chúng ta nói tới những tiện ích.
Của một công trình kiến trúc xanh.
Liệu nó có cái sự gắn kết nào?
Nó có tạo ra được một cái ấn tượng thẩm mỹ nào hay không?
Anh nghĩ sao?
Vâng, có thực ra là có hai xu hướng.
Một số là các nhà kỹ thuật.
Khi nói về kiến trúc xanh thì họ chỉ tính toán thôi.
Và định lượng hóa.
Rõ ràng cái đấy như thế.
Thế còn ở trong nghệ thuật kiến trúc thì.
Có thể nói là chúng ta nói là nghệ thuật.
Tức là cái thứ để tác động vào cảm xúc con người.
Và cảm xúc đấy nó được tích lũy qua.
Những cái trải nghiệm và những văn hóa đời sống.
Ở Việt Nam thì.
Kiến trúc xanh nó cũng có cái thuận lợi là.
cái đấy nó cũng có thể trở thành một nghệ thuật
Tức là khi chúng ta dùng những công nghệ thụ động chẳng hạn.
Khi chúng tôi có làm cái ngôi nhà ở.
Ngoại ô Hà Nội.
Sử dụng một phần là công nghệ thụ động ở trong kiến trúc xanh.
Thì đó là cây xanh mặt nước.
Mình bố trí như thế nào.
Các cái giếng trời đặt ở những cái hướng có lợi.
Rồi cái mặt nước đặt ở cái hướng nam.
Để cho nó đưa các cái.
Luồng không khí mát vào nhà chẳng hạn.
Rồi các cái hàng hiên vươn rộng ra.
Thì những cái đấy nó rất là gần gũi với cả.
Nghệ thuật truyền thống.
Tức là những cái ngôi nhà dân gian.
Và nó tác động vào cảm xúc của cái người chủ nhà.
Và người ta cảm thấy là.
Họ được gần gũi với cả cái không gian đấy.
Họ cảm thấy là đấy là một không gian mà.
Nó có cái tình.
Nó có cái gì đấy nó.
Rất là thiên nhiên.
Rất là gần gũi thì.
Thì họ thích. Và đấy là tôi nghĩ đấy là cái khía cạnh nghệ thuật của kiến trúc xanh.
Tôi suy nghĩ này.
Thứ nhất là kiến trúc là phải đẹp.
Kiến trúc nó khác công trình.
Mà chính vì thế mà hội sư đưa ra cái năm.
Tiêu chí kiến trúc xanh.
Nhưng mà cái.
Chứ còn lại là các tổ chức khác thì họ đưa ra.
Tiêu chí công trình xanh.
Nó khác nhau.
Cho nên rằng là giữa kiến trúc và công trình nó khác nhau.
Một công trình đẹp.
Thì thật là kiến trúc.
Còn nếu không không phạt.
Thế thì tôi thống nhất ngay cái chuyện là kiến trúc nó phải là đẹp.
Nhấn mạnh về mặt thẩm mỹ. Về thẩm mỹ. Cho nên anh.
Muốn làm kiến trúc xanh thì.
Thì cũng phải cái thẩm mỹ.
Bởi cái thẩm mỹ đó nó tác động đến cái thụ cảm.
Cho công chúng và nó tính lan tỏa.
Người ta đã vào nhà anh đâu.
Người ta đã vào nhà anh đâu.
Nhưng người ta đi nhìn ra ngoài.
Người ta thấy kiến trúc nó đẹp đã.
Từ đó người ta mới tìm hiểu.
Thế cho nên cái việc này làm được.
Nhưng bên cạnh cái kiến trúc xanh ở các nước nó chú ý này.
Sự bền vững.
Kiến trúc xanh không phải là trò chơi.
Không phải là một cuộc chơi của ngày một, ngày hai.
Như cuộc chơi showbiz gì đấy.
Đây là cái bài toán rất khó.
Tôi muốn nói này này.
Hiện nay và thời gian qua.
Là có một trào lưu các kiến trúc sư trẻ.
Chúng ta như anh Hoàng Thúc Hào, Võ Trọng Nghĩa.
Làm rất nhiều các công trình được giải thưởng.
Chúng ta đang đi hướng vào công trình.
Mới hướng đến vật liệu thân thiện thôi.
Là của nghĩa là che này.
Hoàng Thúc Hào thì làm.
Đất theo kiểu người Tày.
Như là cái nhà Dürer chẳng hạn.
Hay là một cái nhà cộng đồng ở Hội An.
Thế nhưng một trận gió là cái mái ở đó nó bay rồi.
Thế thì rõ ràng là.
Có thể thế giới người ta xếp.
Đây là các anh mạnh dạn.
Đi theo một cái xu hướng là kiến trúc xanh.
Nhưng mới đi nặng về khía cạnh là.
Sử dụng vật liệu truyền thống.
Nhưng một cái điều nữa.
Là tính bền vững.
Và cái sự lan tỏa ra xã hội.
Đối với kiến trúc đó.
Thì lại là cái vấn đề phải bàn.
Còn quan điểm của anh Trương Ngọc Lân thì sao ạ?
Tôi muốn đặt lại câu hỏi theo anh, trong câu chuyện mà chúng ta đang bàn này, kiến trúc xanh ấy, thì chúng ta thấy rõ ràng.
Nó là cái mà cần phải được nhân rộng lên.
Cần phải được phổ cập hóa, vân vân.
Thế thì vai trò của người kiến trúc sư.
Đến đâu trong cái câu chuyện này?
Thì tôi thấy là vai trò kiến trúc sư.
Thì nó cũng rất là lớn.
Nhưng mà nó không phải là vai trò quyết định đâu.
Nó là.
Như Le Corbusier.
Ông nói là không có kiến trúc sư tốt.
Mà chỉ có khách hàng tốt hay không thôi. Thì.
Nhưng mà kiến trúc sư thì.
Đối với trào lưu kiến trúc xanh.
Thì vẫn có thể đóng một vai trò tương đối là quan trọng.
Người thúc đẩy.
Và người tuyên truyền.
Tức là kiến trúc sư có thể là giới thiệu.
Những cái công nghệ xanh đấy.
Theo hai cách, một là trực tiếp với chủ đầu tư.
Hai là tự anh tạo ra các hình mẫu.
Ví dụ như anh Hào, anh Nghĩa chẳng hạn.
Anh làm ra những công trình là những hình mẫu.
Hình mẫu. Ví dụ anh Hào anh bỏ tiền ra anh làm.
Nhà cộng đồng Suối Giè.
Là hoàn toàn tiền của công ty và tiền của anh ấy thôi.
Tự làm chứ không có một khách hàng nào.
Khách hàng là chính bản thân.
Để mà làm một hình mẫu thì cho người ta nhìn.
Đấy là một hình mẫu tốt thì người ta có thể theo.
Và vai trò thứ hai.
Vai trò là chất xúc tác.
Tức là chúng ta giúp cho cái quyết định của chủ đầu tư.
Về cái vấn đề là có sử dụng kiến trúc xanh hay không.
Tư vấn đấy. Vâng, đấy.
Tư vấn đây nhưng mà tư vấn rất sâu ấy.
Tức là ví dụ như mình có thể thuyết phục được là.
Nếu dùng công nghệ này thì.
Cái công trình nó bị tăng lên bao nhiêu.
Nhưng mà cái thu lợi lại được.
Từ trong cái việc tiết kiệm năng lượng.
Hoặc là về mặt thẩm mỹ, ví dụ như làm này thì.
Đẹp, vì gần gũi là mang tính truyền thống chẳng hạn.
Thế thì đấy là vai trò kiến trúc sư.
Thưa hai vị khách mời của chương trình.
Khi mà chúng ta bàn về.
Một trong những vấn đề quan trọng của cái sự.
Phát triển đô thị hiện nay ấy.
Là kiến trúc xanh.
Thì tôi nghĩ rằng có lẽ ta nên hình dung về câu chuyện.
Nó một cách đơn giản.
Tức là chúng ta đã nói nhiều về kiến trúc xanh.
Thế nhưng mà cái sự hiện diện.
Sự phổ cập hóa của kiến trúc xanh ở Việt Nam.
Hay nói cụ thể là thủ đô Hà Nội.
Nó vẫn còn quá ít.
Về mặt tỷ lệ. Vừa rồi thì.
Kiến trúc sư Trương Ngọc Lân.
Có nói tới một câu của Corbusier.
Một kiến trúc sư nổi tiếng thế giới.
Thì tôi có nhớ tới một câu khác nữa.
Ông nói rằng là.
Kiến trúc sư có thể là tác giả của một ngôi nhà.
Thế nhưng tác giả của một đô thị ấy,
Thì phải là ông thị trưởng cơ.
Có nghĩa là ở đây.
Để cho kiến trúc xanh.
Nó trở nên phổ cập.
Nó phát huy tác dụng tốt nhất.
Những cái công năng của nó ấy.
Thì người ta rất cần tới những quyết định sáng suốt.
Người lãnh đạo của chính quyền.
Và hình như là cái yếu tố đó.
Yếu tố mà chúng ta đang thiếu.
Đặt trong cái bối cảnh của một thế giới.
Đang có rất nhiều xáo trộn.
Rất nhiều sự thay đổi hiểm họa về biến đổi môi trường.
Thì chúng ta thấy rằng cần thiết đến thế nào.
Những cái quyết định sáng suốt.
Để cho kiến trúc xanh có thể trở nên phổ cập hóa.
Trong đời sống.
Chúng ta đành phải hy vọng thôi.
Một lần nữa thì rất cảm ơn các vị.
Đã tham gia và chia sẻ quan điểm của mình.
Trong chương trình hôm nay của chúng tôi.